Trước việc trồng chăm sóc cây sầu riêng lâu nay không mang lại năng suất cao cũng như chất lượng quả khi thu hoạch.
Một số nông dân tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã hình thành tổ hợp tác trồng chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
Bước đầu với sự hỗ trợ về kỹ thuật của ngành nông nghiệp, mô hình đang mang lại hiệu quả.
Mở ra hướng đi mới cho một trong những vùng trồng sầu riêng lớn nhất tại tỉnh Đồng Nai.
Gia đình ông Cao Thọ Tráng ở xã Nhân Nghĩa, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai có hơn 3 hectare cây sầu riêng.
Trước đây ông Tráng xử lý ra bông đậu trái bằng kinh nghiệm nên năng suất chỉ đạt 15 tấn trên một hectare.
Thế nhưng 2 năm trở lại đây, khi tham gia mô hình áp dụng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Năng suất vườn sầu riêng của gia đình ông Tráng đã tăng gần gấp đôi.
Thuốc men rồi gì gom, nhưng mà cái giá cả khi mua khi không, khi cao khi thấp, cho nên nông dân lúc đó đứng còn rối. Hộ ông Tráng chỉ là một trong 9 hộ thí điểm với diện tích hơn 20 hectare của dự án sản xuất cây sầu riêng.
Theo hướng VietGAP của huyện Cẩm Mỹ.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Cẩm Mỹ, đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng trên địa bàn có trên 1.000 hecta cây sầu riêng.
Tập trung tại các xã Nhân Nghĩa, Xuân Quế, Sông Nhạn.
Tuy nhiên, cũng như nhiều địa phương khác ở tỉnh Đồng Nai.
Có diện tích cây sầu riêng thì việc trồng và chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP còn rất ít.
Do đó, địa phương đang có nhiều giải pháp để khuyến khích nông dân áp dụng mô hình VietGAP.
Nhằm tăng năng suất cũng như chất lượng của quả sầu riêng.
Ủy ban tỉnh Đồng Nai đã phê duyệt cái quyết định 1258 dự án chuỗi liên kết sầu riêng.
Đây là một cái tiền đề để hợp tác xã nông nghiệp xanh và các hộ dân trong cái tổ hợp tác.
Thực hiện nhân rộng cái mô hình sản xuất sầu riêng.
Hiệu quả. Sắp tới là thực hiện cái việc mà chứng nhận VietGAP cho sầu riêng.
Và xây dựng cái thương hiệu sầu riêng trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Từ cái mô hình điểm này thì sẽ tiếp tục nhân rộng trên toàn cái địa bàn của xã Nhân Nghĩa.
Và các xã lân cận như Xuân Quế, Xuân Bảo, Bảo Bình là cái vùng sầu riêng trọng điểm của huyện Cẩm Mỹ.
Việc sản xuất cây sầu riêng cũng như nhiều cây trồng khác theo hướng VietGAP.
Đang được ngành nông nghiệp tỉnh Đồng Nai đẩy mạnh.
Để tạo ra các sản phẩm sạch, an toàn, cạnh tranh trên thị trường trong nước và quốc tế.
Từ đó xây dựng thương hiệu nông sản cho các cây trồng chủ lực.
Góp phần phát triển nền nông nghiệp theo hướng bền vững ở địa phương.